Nhân kỷ niệm 130 năm ngày sinh Chủ tịch Hồ Chí Minh, ngày hôm qua ngày 16 tháng 5.
Tỉnh ủy Tuyên Quang phối hợp với Học viện Chính trị Quốc gia Hồ Chí Minh.
Tổ chức hội thảo khoa học Tuyên Quang trong tầm nhìn chiến lược của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Dự buổi hội thảo có đồng chí Nguyễn Xuân Thắng, Bí thư Trung ương Đảng.
Giám đốc Học viện Chính trị Quốc gia Hồ Chí Minh.
Cùng các đồng chí lãnh đạo tỉnh Tuyên Quang và đông đảo đoàn viên thanh niên.
Tại hội thảo, các đại biểu, các nhà khoa học, các chuyên gia đã trình bày các tham luận.
Và khẳng định vị trí địa chính trị của Tuyên Quang là vùng đất có bề dày lịch sử.
Truyền thống yêu nước, luôn gắn bó với các cuộc đấu tranh giành độc lập của dân tộc trong suốt chiều dài lịch sử.
Do đó, Tuyên Quang được Trung ương Đảng, Bác Hồ đặt làm cơ quan đầu não.
Thể hiện sự tin tưởng của Trung ương, của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Từ đó khẳng định làm sâu sắc hơn tầm nhìn chiến lược của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Thông qua các sự kiện lịch sử, quyết định vận mệnh của dân tộc được tổ chức tại Tuyên Quang.
Như hội nghị toàn quốc của Đảng thông qua chủ trương tổng khởi nghĩa.
Quốc dân Đại hội Tân Trào, tiền thân của Quốc hội Việt Nam, lập ra chính phủ lâm thời.
Thông qua 10 chính sách lớn của Việt Minh, quy định quốc kỳ, quốc ca.
Đã thể hiện tầm vóc vĩ đại của Đảng, của Bác đối với vận mệnh đất nước.
Trong giai đoạn tiền khởi nghĩa và kháng chiến chống Pháp.
Phát huy truyền thống lịch sử, Đảng bộ và nhân dân các dân tộc tỉnh Tuyên Quang.
Tiếp tục nghiên cứu, thực hiện lời Bác dạy, tiếp tục sự nghiệp đấu tranh bảo vệ nền tảng tư tưởng của Đảng.
Xây dựng và phát triển Tuyên Quang xứng tầm với vị trí là thủ đô giải phóng, thủ đô kháng chiến.